những buổi làm việc tội đảm cấp cao gần đây nhất sau rùng xuân phát hành trái phiếu doanh nghiệp

giống như khung định mức đang có dành cho lĩnh vực cổ phiếu
ở việt nam hiện nay chỉ có hai tổ chức xếp hạng

nhưng doanh nghiệp phát hành trái phiếu lại không tham gia xếp hạng
Lớn của nhiều doanh nghiệp trong phát hành trái phiếu đã được đưa ra phân tích tại Diễn đàn Kinh tế Việt Nam vừa tổ chức để hướng đến phát.
Triển bền vững, Bộ Tài chính cũng như các chuyên gia nhận định cần sớm hoàn thiện khung định mức tín nhiệm dành cho doanh nghiệp phát hành loại tài.
tương đương mười năm gdp
tính ra vào khoảng một ba trường
trong đó bảy mươi tổng khối lượng phát hành

mức độ đáo hạng của trái phiếu doanh nghiệp bất động sản tăng dần
Với Ủy ban chứng khoán. Lùm xùm mới đây nhất.

nếu bị đánh dụng thì không thể trả nợ
thì băng đợi không nguy cơ đổ

đường lê hồng phong phường ba thành phố vũng tàu
được đăng ký kết năng của bộ tư lệnh dùng cảnh sát biển ba

không chế bắt quả tăng đối tượng nguyễn thanh hòa
Cái nâng cao cái chất chuyên nghiệp cả về mặt cái hành xử gọi là nghề nghiệp.
đã tăng trưởng trái phép chất mạng tủy trên người
tăng giá trung dựng một năm gama tuyên tông hợp dạng đá

đang cũng tốn hồ sơ để ra quyết định khởi tố dụ án hành sự
về hành vi tăng trưởng trái phép chất mạng tủy
bằng giao đối tượng tăng dựng và hồ sơ dụ án
Quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Hòa, sinh năm 1995, quê Đồng Nai, đang tàng trữ trái phép chất ma túy trên người. Tiểu mục Thành phố An toàn vừa tiếp nhận phản ánh của hàng trăm tiểu thương trung tâm thương mại Đại Quang Minh, quận 5, thành phố. Tang vật thu
Giữ 1,5 gam ma túy tổng hợp dạng đá. Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đang củng cố hồ sơ để ra.

Liệu ngành may mặc lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh vốn đã chịu tổn thất nặng nề sau dịch Covid-19. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang cho biết đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Mai Văn Thi, sinh năm 1982, cư trú tại ấp 4 xã Phước Đông, huyện. Các tiểu thương phản ánh hơn 30 năm qua, kinh doanh tại trung tâm thương mại Đại Quang Minh chưa bao giờ bị tăng giá sạp đột ngột như lần này. Những năm trước, giá có tăng chỉ quanh mức.
Công ty cổ phần thương mại dịch vụ Sài Gòn.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Thi khai nhận.
Báo tăng 50 130% giá thuê sạp 6 tháng.
Nhậu tại quán Trúc Xanh và đầu năm.
Địa bàn ấp Lăng Hoàng Gia, xã Long Hưng.
Thị xã Gò Công thì có Đinh Công Sang. 138 tiểu thương phải làm đơn.
Sinh năm 1978.
Cư trú phường 3 thành phố Sóc Trăng.
Tỉnh Sóc Trăng và một số người bạn đến. Thể hiện sự phản đối với Satraseco. Trong lúc nhậu giữa Sang và.
Xảy ra mâu thuẫn, Sang cầm ly thủy tinh lao vào đánh Thi bị thương.
Thi bỏ chạy ra ngoài.
Nhưng Sang vẫn cầm ly tiếp tục đuổi theo.
Tức giận, Thi đã lấy kéo trong bàn nhậu đâm Sang.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Nhưng do vết thương quá nặng, Sang đã tử vong.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Ra quyết định khởi tố ra lệnh tạm giam.
Đối tượng Mai Văn Thi để tiếp tục điều tra.
Làm rõ xử lý theo quy định.
Tiểu thương cho rằng sạp gần 3 m hai.
Có giá thuê khoảng 3 triệu đồng một tháng.
Nếu áp theo giá mới sẽ lên gần gấp đôi.
Khoảng 6 triệu đồng từ ngày 1 tháng 7 năm 2022.
và lên tám triệu đồng từ đầu năm hai nghìn hai mươi
Tính cả thuế phí tiền thuê sạp.
Thì doanh thu của tiểu thương sẽ bị âm.
Việc gia đình ba.
Người, gồm bà.
Hà Thị Ne và hai cháu nhỏ Hà Đinh.

đã có văn bản gửi tới sách ra sếp cô
Đang thực hiện cách ly do nhiễm COVID-19 bị cô lập do trận mưa lớn kéo dài. Ngay sau khi.
Liên quan đến vấn đề này, Ủy ban nhân.

Công an thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản.
Tới Satraseco để ký.
Nghị công ty xem xét điều chỉnh thời gian.
và phải tương xứng với cơ sở mật chất trị hữu
Thương cho biết họ không phản đối việc tăng giá, nhưng cần phải có lộ trình rõ ràng và phải tương xứng với cơ sở vật chất hiện hữu. Mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày qua tại một số tỉnh phía Bắc gây.
Sạt lở, ngập lụt ảnh hưởng tới đời sống.
của bà con nhân dân tại khu vực này.

Mưa lớn diễn ra liên tục trong ngày hôm qua.
Khiến một đoạn quốc lộ 6.
Thuộc địa phận bản Phiêng Đất B.
Xã Nậm Nèn, huyện Mường Trà.
Tỉnh Điện Biên bị sạt lở.
Mất gần 20 mét nền đất.
Khiến các phương tiện không thể lưu thông.
Ước tính thiệt hại ban đầu lên đến gần 6,2 tỷ đồng.
Còn tại Sơn La, mưa lớn gây ngập úng.
Cục bộ tại nhiều điểm tại thành phố Sơn La.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh hoạt người dân. Chương trình Thành phố hôm nay cũng đã.
Liên hệ phỏng vấn Satraseco, tuy nhiên chỉ nhận được một số văn bản liên quan.

Dự báo đợt mưa này sẽ còn kéo dài. Satraseco trình bày là chủ sở.
Trong vài ngày tới.
Thống kê ban đầu cho biết mưa lũ tại Sơn La.
Làm hai người bị thương và thiệt hại.
Về tài sản hơn
tại thành phố sơn la mưa lớn gây sạc lở
ngập lụt hơn một trăm linh hộ dân
Tại xã Mường Lý, huyện Mường Lát.
Phải sơ tán khẩn cấp đến nơi an toàn.
Trong khi đó mưa lũ đã gây sạt lở.
Ta luy dương, ta luy âm.
Tại gần 500 vị trí trên các tuyến quốc lộ.
Và đường địa phương ở Lai Châu.
Gây thiệt hại gần 22 tỷ đồng.
Hiện nay giao thông từ quốc lộ 12.
Đi huyện Sìn Hồ và từ huyện Mường Tè.
Đi huyện Mường Nhé, Điện Biên.
Đang bị ách tắc cục bộ.
Các đơn vị quản lý đường bộ đang tập trung.
Máy móc phương tiện, tập trung khắc phục tạm.
Trước sự bất đồng giữa hai bên. Để đảm bảo thông đường sớm nhất.
Satraseco đã gửi thư mời.
Để đối thoại với từng tiểu thương.
Tuy nhiên, tiểu thương trung tâm này.
Đối thoại công khai để biểu quyết.
Thuận giá. Tang một tụ điểm đánh bạc.
Trong khi vụ việc đang được các bên giải quyết.
Chính quyền địa phương đang yêu cầu.
Các tiểu thương bình tĩnh.
Tránh tụ tập gây mất an ninh trật tự.
Chương trình sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc khi có phản hồi chính thức từ Satraseco.
khi có cáo hồi chính thức từ sa trang sê cô
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thì bị lực lượng công an phường Vĩnh Hiệp.
Còn bây giờ, Minh Thắng xin chào và hẹn gặp lại.